Những năm gần đây, xu hướng đưa con trẻ trở lại với không khí của Tết Trung thu truyền thống ngày càng được quan tâm và thịnh hành.
Thông qua các trò chơi dân gian, những trải nghiệm thực tế, các em sẽ được cảm nhận và hiểu hơn về ý nghĩa của ngày Tết Trung Thu cùng những giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Khi mà không khí Trung thu tràn ngập khắp phố phường Hà Nội thì tại những địa điểm như Hoàng thành Thăng Long, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam cũng trở thành nơi mở hội với các hoạt động vui Tết Trung thu đầy hứng khởi.
Hôm nay đến đây con thích nhất hoạt động được vẽ mặt nạ giấy bôi và được làm túi.
Con vẽ hoa và con tô màu.
Con thích chơi đồ chơi truyền thống hơn vì rất vui.
Chơi trò chơi hiện đại thì không được chơi nhiều trò chơi như ở trò chơi dân gian.
Tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, lấy cảm hứng từ Tết Trung thu truyền thống cùng những ý nghĩa đặc biệt về sự đoàn viên, các em và gia đình đã có khoảng thời gian vui vẻ với các trò chơi dân gian như bịt mắt đánh trống hay các hoạt động trải nghiệm vẽ trang trí mặt nạ giấy bồi, tự làm túi đựng quà với kỹ thuật in độc bản.
Chúng mình rất là mong muốn.
Hoạt động này được tổ chức thường niên.
Thứ nhất là để giáo dục truyền thống với các bạn về cái Tết Trung thu là Tết đoàn viên.
Thứ hai là cũng tạo một cái sân chơi bổ ích cho các cháu.
Mình giáo dục một cách rất là nhẹ nhàng để cho các cháu có thể vừa chơi vừa học.
Nó không quá gò ép, nó rất là tự nhiên, nó thấm vào một tự nhiên.
Và khi trẻ con nó được chơi thì nó sẽ được gìn giữ ở trong ký ức.
Khi các con được tiếp xúc với mặt nạ giấy, các con hiểu rằng là tuổi thơ của bố, của mẹ, của ông bà đã trải qua như thế nào.
Cái cảm giác của các con khi mà cảm nhận cái Trung thu truyền thống nó sẽ khác.
Đó là các con được tự tay mình làm, tự tay mình cảm nhận cái không khí Trung thu là nó đến với cái tuổi thơ của mình.
Dù chỉ là những hoạt động vui chơi đơn giản, nhưng đây cũng là dịp đưa những giá trị truyền thống, giá trị thẩm mỹ.
Cùng ý nghĩa của ngày Tết Trung thu đến với trẻ em và gia đình.
Đặc biệt với những vật liệu được sử dụng trong chương trình như mặt nạ giấy bồi, túi giấy.
Vào việc tuyên truyền bảo vệ môi trường, làm xanh trái đất.